Hôm nay 19 tháng 11, Quốc hội bước vào ngày làm việc thứ 22 của kỳ họp thứ 8.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ tiếp tục thảo luận tại hội trường và thảo luận tại tổ.
Về những dự án luật quan trọng như dự án luật đầu tư theo hình thức PPP.
Đối thoại, hòa giải tại tòa, giám định tư pháp.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế, phần lớn các nhà đầu tư, đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài.
Đều mong muốn có cơ chế bảo lãnh về doanh thu của chính phủ trong quá trình triển khai thực hiện các dự án PPP.
Dự thảo quy định cơ chế chia sẻ rủi ro về doanh thu giữa nhà nước và nhà đầu tư như điều chỉnh mức giá phí.
Hoặc thời hạn hợp đồng với cam kết giữa hai bên không quá 50.
Nhiều đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo cân nhắc kỹ về quy định này trên cơ sở minh bạch, công khai.
Tôi đề nghị cơ quan soạn thảo xem xét thêm cái phương án là không xác định cái tỷ lệ 50% này.
Mà chọn cái tỷ lệ là chia sẻ rủi ro theo cái tỷ lệ cơ cấu góp vốn chủ sở hữu của doanh nghiệp và vốn nhà nước vào dự án.
Đồng thời chịu cái rủi ro là 50-50 đối với cái phần huy động hợp pháp khác.
Ngoài ra, đề nghị là luật quy định cụ thể cái nguồn kinh phí nhà nước sử dụng để chia sẻ rủi ro và cái trình tự thủ tục sử dụng cái nguồn vốn này.
Tôi còn phân vân bởi lẽ chúng ta đã quy định rõ cơ chế đấu thầu dự án, cơ chế minh bạch, công khai thông tin dự án, cơ chế lựa chọn nhà thầu.
Trên cơ sở các thông tin cung cấp, doanh nghiệp đã tính toán kỹ, cân nhắc và tự nguyện tham gia.
Theo tôi thì chỉ nên bù áp dụng cái cơ chế này trong những trường hợp khách quan như thiên tai hoặc chủ quan do cơ quan nhà nước thay đổi về quy hoạch.
Thay đổi về pháp luật, cơ chế chính sách hỗ trợ, vân vân.
Nhưng chỉ áp dụng ở mức doanh thu chênh lệch thấp hơn doanh thu tính toán ở một tỷ lệ nhất định và cần xác định rõ thời điểm, giai đoạn cấp bù, cách tính và thời giá.
Về vấn đề đầu tư theo hình thức PPP, một số đại biểu cho rằng cần có quy định cụ thể để việc đầu tư trọng điểm không tràn lan.
Không chỉ tập trung vào lĩnh vực giao thông. Các địa phương hiện nay lúng túng trong cái việc mà triển khai cái PPP theo cái hình thức BLT và BTL. Ở cái chỗ là cái việc quy định cho Ủy ban nhân dân tỉnh xây dựng cái mức giá thuê các cái doanh nghiệp xử lý nước thải, rác thải, cái khung giá đưa ra các tỉnh đưa ra thường không hấp dẫn. Dự thảo cũng nên quy định cái việc mà chính phủ cần có cái trách nhiệm trong việc đưa ra.
Trong cái phạm vi cả nước đối với các dịch vụ mà các doanh nghiệp PPP cung cấp để làm cơ sở cho các địa phương yên tâm thực hiện với các cái dự án PPP về môi trường.
Cũng tại phiên thảo luận, một số ý kiến cho rằng cần tách bạch nguồn vốn đầu tư của nhà đầu tư, của nhà nước, hạn chế gây thiệt hại cho nguồn ngân sách nhà nước.
Tách bạch rõ ràng cụ thể vốn của nhà nước và vốn của nhà đầu tư theo hợp đồng, nhà nước đóng góp bằng ngân sách hay tài sản khác.
Nếu là tài sản khác phải tính bằng giá trị theo cơ chế thị trường.
Chứ không phải như thời gian qua góp vốn của nhà nước bằng bất động sản cho các dự án BT ở những khu đất vàng, còn nhận lại công trình nhà đầu tư thì giá trị thấp.
Làm thất thoát tài sản công, dư luận không tốt.
Theo dự thảo, đối với các dự án đầu tư công được bố trí vốn trong dự án PPP, Chính phủ kiến nghị sẽ hình thành quỹ phát triển dự án PPP và hình thành dòng ngân sách riêng.
Các doanh nghiệp triển khai dự án PPP sẽ được phát hành trái phiếu doanh nghiệp để huy động vốn thứ cấp nhưng.